Bây giờ là bản tin 113 online cập nhật các tin tức an ninh trật tự mới nhất tại các địa phương.
Và mở đầu sẽ là thông tin liên quan đến công tác tìm kiếm du khách bị lũ cuốn khi đi tour trải nghiệm tại Lâm Đồng.
Vào chiều ngày hôm nay, lực lượng tìm kiếm đã tiếp tục triển khai công tác xung quanh khu vực xảy ra vụ tai nạn.
Vào chiều ngày hôm nay, lực lượng cứu hộ phối hợp của tỉnh Lâm Đồng và huyện đã tăng số lượng lên 200 người.
Giải dọc theo xuôi dòng của cầu Đạ Cha để tìm kiếm hai nạn nhân.
Và hiện nay đã tìm thấy ba chiếc ba lô du lịch cách nơi xảy ra vụ tai nạn hơn 1 km.
Bên trong một ba lô có giấy tờ mang tên của nạn nhân Nguyễn Thị Hà My.
Thời điểm này trời vẫn đang tiếp tục mưa to, công tác cứu hộ vẫn đang được tích cực triển khai.
Đội cảnh sát hình sự công an quận Thanh Khê vừa tiến hành phá chuyên án và bắt giữ khẩn cấp đối tượng.
Đỗ Tân Thanh Nhã.
21 tuổi, quê ở tỉnh Quảng Trị, sinh sống tại thành phố Hồ Chí Minh.
Về hành vi sử dụng mạng máy tính, mạng viễn thông thực hiện hành vi chiếm đoạt tài sản.
Đối với nhiều bị hại trên cả nước, trong đó có thành phố Đà Nẵng.
Cụ thể vào giữa tháng 10, do nhu cầu muốn bán xe ô tô nên một bị hại trú tại phường Hòa Khê.
Đã đăng tải thông tin trên mạng xã hội và ngay lập tức nằm trong tầm ngắm của đối tượng Nhã.
Bằng một tài khoản Zalo giả mạo, Nhã đã bịa chuyện đang định cư tại Ý.
Nên yêu cầu bị hại cung cấp thông tin số tài khoản ngân hàng để Nhã đặt cọc tiền mua xe.
Sau đó Nhã dùng một sim giác nhắn tin giả mạo ngân hàng với nội dung tài khoản của bị hại.
Đã nhận được tiền kèm với một đường link yêu cầu đăng nhập để làm thủ tục nhận tiền.
Khi làm theo hướng dẫn, toàn bộ thông tin tài khoản và mã OTP của bị hại.
Đã được chuyển về Gmail của đối tượng.
Từ đây Nhã đã nhanh chóng đăng nhập và rút số tiền 301 triệu đồng.
Chuyển về nhiều tài khoản tại các ngân hàng khác nhau.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, công an quận Thanh Khê đã bắt giữ Đỗ Tân Thanh Nhã.
Tại một căn hộ cho thuê tại tp hcm, thu giữ toàn bộ vật chứng dùng để lừa đảo.
Qua mạng máy tính và hàng chục viên ma túy thuốc lắc.
Hiện đối tượng Nhã đã được di lý về thành phố Đà Nẵng để tiếp tục mở rộng điều tra.
Lực lượng cảnh sát điều tra tội phạm công an tỉnh Sóc Trăng vừa bắt quả tang.
Tám đối tượng đang tham gia đá gà ăn thua bằng tiền.
Tại ấp Tân Nghĩa, xã Lâm Tân, huyện Thạnh Trị, tỉnh Sóc Trăng.
Cụ thể vào khoảng 13 h 15 phút ngày 29 tháng 11, nhận được tin báo của quần chúng nhân dân.
Lực lượng công an đã bất ngờ ập vào khu đất trống thuộc ấp Tân Nghĩa, xã Lâm Tân.
Bắt quả tang 18 đối tượng đang sát phạt nhau dưới hình thức đá gà ăn thua bằng tiền.
Tại hiện trường, lực lượng chức năng đã tạm giữ 7 con gà, 6 cặp ngựa sắt, 17 xe mô tô.
Số tiền gần 30 triệu đồng cùng một số tăng vật có liên quan.
Thưa quý vị, vào mỗi dịp cuối tuần thì phố đi bộ Hồ Hoàn Kiếm Hà Nội.
Thu hút hàng chục nghìn lượt du khách tới vui chơi.
Nếu như chủ quan lơ là trong công tác phòng chống dịch bệnh COVID-19 tại khu vực này.
Thì hậu quả sẽ vô cùng nguy hiểm.
Vì vậy, lực lượng chức năng đã siết chặt hơn nữa các biện pháp phòng chống dịch tại đây.
Không đeo khẩu trang sẽ không được vào phố đi bộ.
Và nếu cố tình vi phạm sau nhiều lần nhắc nhở, người vi phạm sẽ bị xử phạt rất nặng.
Không đeo khẩu trang.
Người phụ nữ này đã được mời ra khỏi khu vực phố đi bộ.
Tại tất cả các chốt đi vào phố đi bộ Hồ Gươm đều có lực lượng chức năng ứng trực.
Nhắc nhở người dân về việc đeo khẩu trang.
Phần lớn sau khi được nhắc nhở, mọi người đều mang theo khẩu trang và lấy ra đeo đúng quy định.
Về lực lượng chức năng ở quanh cái khu vực này thì triển khai rất là tốt.
Nhưng mà một số người dân ít thôi.
Ý thức ta chưa tốt.
Khi đi qua cái lực lượng chức năng người ta lại không đeo khẩu trang.
Cái ý thức đấy là cái ý thức mà tôi đánh giá là nó không tốt.
Nó không bảo vệ được chính họ và bảo vệ cho được cho cộng đồng.
Đến thời điểm hiện tại, lực lượng chức năng địa bàn quận Hoàn Kiếm đã xử lý phạt hành chính khoảng 600 trường hợp không đeo khẩu trang.
Nộp ngân sách trên 100 triệu đồng.
Tuy nhiên, với mức phạt tăng nặng từ 1 đến 3 triệu đồng, quận đang tập trung phương thức tuyên truyền, nhắc nhở là chủ yếu. Thế trên địa bàn quận Hoàn Kiếm.
Thì 12 phường còn lại không liên quan đến bờ hồ thì cũng thành lập các cái tổ tuần tra để đi nhắc nhở, và những trường hợp cố tình vi phạm thì phải xử lý, xử phạt. Thường xuyên có những sự kiện đông người diễn ra, quận Hoàn Kiếm cũng yêu cầu các đơn vị tổ chức.
Cần thực hiện nghiêm ngặt các biện pháp phòng chống dịch cho người tham gia sự kiện.
Cứ có một ca nào mà xuất hiện ở phố đi bộ hay có một ca nào xuất hiện trung tâm thương mại.
Ở siêu thị nếu chúng ta không thực hiện tốt việc đeo khẩu trang.
Chúng ta không thực hiện tốt các biện pháp phòng chống dịch thì chắc chắn là sẽ có lây lan trong cộng đồng.
Mà lây lan trong cộng đồng thì như các đồng chí đã biết là chúng ta phá vỡ hết những cái kết quả.
Mà chúng ta đã đạt được trong thời gian qua.
Tuy Hà Nội đã có hơn 100 ngày không có ca mắc mới COVID-19 trong cộng đồng.
Nhưng nguy cơ tiềm ẩn về dịch vẫn còn rất phức tạp.
Nhất là trong thời tiết mùa đông, các chuyên gia dự báo dịch bệnh sẽ rất khốc liệt.
Vì vậy, cùng với sự đồng loạt ra quân xử lý nghiêm của các lực lượng.
Hy vọng hành vi không tuân thủ quy định phòng chống dịch sẽ chấm dứt.
Tránh nguy cơ lây lan dịch bệnh trong cộng đồng.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Thăng Bình, tỉnh Quảng Nam vừa ra quyết định khởi tố vụ án.
Khởi tố bị can và bắt tạm giam ba đối tượng là Nguyễn Phạm Văn Đình, Võ Như Hòa và Hoàng Quốc Trường.
Cùng về hành vi cố ý gây thương tích, trong đó Trường là đối tượng truy nã vừa bị công an huyện Thăng Bình bắt giữ.
Theo kết quả điều tra ban đầu, do mâu thuẫn với nhóm thanh niên của Nguyễn Trường Nghĩa.
Vào khoảng 22 h 30 phút ngày 12 tháng 7 năm 2020, Trường và nhóm bạn đã chuẩn bị kiếm tự chế.
Vỏ chai bia, gậy gỗ tìm đánh nhóm của Nghĩa, trong đó Trường dùng kiếm tự chế chém Nghĩa gây thương tích tỷ lệ 10%.
Còn Nguyễn Phạm Văn Đình và Võ Như Hòa cùng dùng hung khí tấn công một thanh niên khác.
Chú xã Bình Triều, huyện Thăng Bình vào đêm ngày 20 tháng 6, làm thanh niên này phải đi cấp cứu.
Với tỷ lệ thương tích 20%.
Các đối tượng trên từng bị công an huyện Thăng Bình xử lý vi phạm hành chính về các hành vi.
Xâm hại đến sức khỏe người khác, gây dối trật tự công cộng.
Riêng đối tượng Hoàng Quốc Trường bỏ trốn khỏi địa phương và bị ra lệnh truy nã.
Đến chiều ngày 11 tháng 11 thì bị bắt khi đang lẩn trốn tại xã Bình Trung, huyện Thăng Bình.
Với hành vi buôn bán hàng cấm, cơ quan cảnh sát điều tra công an huyện Châu Phú, tỉnh An Giang.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án, khởi tố bị can và lệnh tạm giam đối với Nguyễn Minh Tiến.
Chú huyện Châu Phú, tỉnh An Giang.
Trước đó vào khoảng 1 giờ 30 phút ngày 31 tháng 10 trên quốc lộ 91 thuộc ấp Bình Hòa.
Thị trấn Cái Dầu, huyện Châu Phú, tổ công tác chống buôn lậu công an huyện Châu Phú.
Phát hiện hai xe ô tô tải do Nguyễn Minh Tiến và Trần Anh Kiệt điều khiển.
Nghi vận chuyển hàng cấm nên tiến hành dừng phương tiện để kiểm tra.
Khi phát hiện lực lượng công an, lợi dụng đêm tối, Kiệt đã bỏ lại phương tiện cùng tăng vật để thoát thân.
Qua kiểm tra, tổ công tác đã phát hiện trên hai xe ô tô vận chuyển 7.000 bao thuốc lá ngoại nhập lậu nhãn hiệu Hero Jet.
Được cất giấu trong 32 tấn đường cát nhãn mát nước ngoài nhằm qua mặt lực lượng chức năng.
Vụ việc đang được cơ quan chức năng tiếp tục điều tra mở rộng và truy tìm lái xe.
Trong phần cuối của bản tin, mời quý vị và các bạn theo dõi những thông tin về dự báo thời tiết.
Kiểu thời tiết trời rét về đêm và sáng, ban ngày trời lạnh vẫn tiếp tục duy trì tại khu vực các tỉnh ở phía Đông Bắc Bộ trong những ngày tới.
Đặc biệt từ đêm ngày mùng 2 và ngày mùng 3, khối không khí lạnh ở phía Bắc tiếp tục được bổ sung.
Nhiệt độ về đêm và sáng còn giảm thêm từ 1 đến 2 độ, trời rét sâu hơn.
Nên người dân khi lưu thông cần trang bị áo ấm, khăn quàng, đặc biệt là cho trẻ nhỏ để tránh các bệnh về đường hô hấp.
Thời tiết tuy rét nhưng lại không mưa, ban ngày có nắng với nhiệt độ cao nhất là từ 20 đến 23 độ.
Trong ngày mai và ngày kia, sau đó sẽ giảm nhẹ trong ngày mùng 3 tháng 12.
Khu vực các tỉnh ở phía Tây Bắc Bộ cũng có chung kiểu thời tiết như là khu vực ở phía Đông.
Phổ biến là không mưa, trời rét về đêm và sáng.
Trưa chiều trời lạnh và có nắng với nhiệt độ cao nhất là từ 21 đến 24 độ, có nơi còn cao hơn.
Khối không khí lạnh bổ sung thêm trong đêm ngày mùng 2 và ngày mùng 3 sẽ không ảnh hưởng đến thời tiết khu vực này.
Nên mức nhiệt tại đây sẽ vẫn ổn định trong 3 ngày tới.
Chuyển sang khu vực các tỉnh.
Từ Thanh Hóa trở vào đến Thừa Thiên Huế.
Ngoại trừ Thanh Hóa, Nghệ An, thời tiết khô ráo như tại miền Bắc do nằm sâu trong khối không khí lạnh.
Thì các khu vực còn lại từ Hà Tĩnh trở vào cho đến Thừa Thiên Huế tiếp tục duy trì mưa nhiều nơi trong ngày mai.
Sau đó sẽ giảm xuống diện giải rác.
Người dân cần cảnh giác với khả năng ngập úng, sạt lở đất và lũ lên cao trên hệ thống ven sông suối.
Do có mưa nên nhiệt độ tại khu vực này không cao quá 26 độ.
Khu vực các tỉnh từ Đà Nẵng trở vào đến Bình Thuận.
Ngày mùng 1 có mưa vừa, mưa to, có nơi mưa rất to và rông.
Sang ngày mùng 2 và ngày mùng 3 thì ở phía Bắc có mưa, mưa rào rải rác và có nơi có rông.
Phía Nam có mưa rào và rông vài nơi.
Trong cơn rông có khả năng xảy ra lốc sét và gió giật mạnh.
Người dân cần cảnh giác với khả năng ngập úng, sạt lở đất và lũ lên cao trên hệ thống ven sông suối.
Nhiệt độ cao nhất trong 3 ngày tới ổn định ở mức là từ 25 đến 28 độ.
Khu vực Tây Nguyên cũng chịu tác động của hệ thống gây mưa do rãnh thấp xích đạo nâng trục lên.
Tạo thành những nhiễu động dạng sóng.
Nên mưa cũng xảy ra nhiều trong ngày mai.
Nhiệt độ cao nhất là từ 25 đến 28 độ.
Sau đó từ ngày mùng 2, mưa giảm nhanh xuống diện vài nơi.
Ngày có nắng và nhiệt độ có xu hướng tăng trở lại, đạt ngưỡng là từ 27 cho đến 30 độ.
Khu vực Nam Bộ cũng có mưa nhiều trong ngày mai.
Sau đó từ ngày mùng 2 thì mưa giảm nhanh xuống diện vài nơi.
ngày có nắng.
Nhiệt độ cao nhất ngày mai là từ 27 đến 30 độ, có nơi còn cao hơn và có xu hướng tăng dần trong 2 ngày sau đó.